Ngày 27 tháng 11, Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha đã chính thức khai trương dịch vụ tàu thuyền chở khách chạy điện.
Tại một trong những con kênh ở thủ đô Bangkok.
Theo kế hoạch, 7 tàu thuyền chạy điện sẽ hoạt động hàng ngày tại Bangkok và cung cấp dịch vụ miễn phí trong vòng 6 tháng.
Sau đó sẽ thu vé cố định 10 bạt một vé, tương đương 0,33 đô la Mỹ, dù hành khách đi quãng đường ngắn hay dài.
Việc Thái Lan đưa vào sử dụng dịch vụ tàu thuyền chở khách chạy điện là một phần nỗ lực khôi phục giao thông công cộng trên các con kênh ở Bangkok.
Mỗi tàu thuyền chở khách chạy điện có chiều dài 10 m, rộng 3 m, được lắp 12 tấm pin mặt trời trên nóc và có 30 ghế hành khách.
Những tàu thuyền chạy điện này sẽ di chuyển với tốc độ 15 đến 20 km một giờ nhằm giảm thiểu đường rẽ nước và không làm xói lở bờ kênh.